Để tìm hiểu rõ hơn về vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ tư vấn của giáo sư tiến sĩ thầy thuốc nhân dân Nguyễn Việt Tiến, trưởng khoa chấn thương chỉnh hình, Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
U lành tính là các khối u tăng trưởng bên trong cơ thể nhưng không có khả năng gây ung thư và thường không di căn sang các khu vực hoặc các cơ quan khác của cơ thể.
Các khối u lành tính có thể hình thành và phát triển ở bất kỳ bộ phận nào.
Đây cũng là một tình trạng phổ biến và xuất hiện ở bất cứ đối tượng nào, kể cả nam và nữ.
Dấu hiệu nhận biết phổ biến của các khối u lành tính.
Cảm giác đau, khó chịu tại vị trí khối u, sốt, đổ nhiều mồ hôi đêm, ăn không ngon miệng, sụt cân và cơ thể mệt mỏi.
Với các khối u lành tính, chúng ta có thể dễ dàng phát hiện và xác định vị trí, nhất là những khối u gần da.
Thưa bác sĩ, câu hỏi đầu tiên mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là.
Nguyên nhân vì sao mà chúng ta lại có thể xuất hiện được những cái u nang lành tính và cái mức độ nguy hiểm của các u nang lành tính này là như thế nào ạ?
Về cái u lành tính ấy, về nguyên nhân của nó thì hiện nay thì cũng chưa có tài liệu nào đề cập đến vấn đề này.
Và người ta cũng chưa biết được, vẫn còn nhiều những tranh cãi về cái nguyên nhân của nó.
Nhưng về nang mà nếu có liên quan đến khớp thì người ta nghĩ rằng là người ta cho rằng là do sự.
Yếu của hoặc là rách của cái bao khớp, cho nên nó gây thoát vị cái dịch khớp ra bên ngoài và tạo nên cái nang hoạt dịch.
Về mức độ nguy hiểm, đây nó đã lành tính rồi thì nó không nguy hiểm lắm.
Tuy nhiên có một số những cái u mà nó tiền ác tính hóa và có những cái u lành tính mà nó ác tính hóa.
Đấy là cái nguy hiểm.
Tôi nói ví dụ như là có những cái u tế bào khổng lồ chẳng hạn.
Đấy là có nguy cơ rất cao.
U tế bào khổng lồ có thể ở phần mềm.
Có thể là ở trong xương. Mà cái điều trị mà cái chẩn đoán cái này phải qua những cái giải phẫu bệnh lý.
Qua giải phẫu bệnh lý để chúng ta xác định.
Đây là nguy cơ ác tính hóa rất cao. Tôi.
Chúng tôi đã gặp những bệnh nhân mà có cái u tế bào khổng lồ ở 1/3 dưới cẳng chân mà sau đó phải cắt cụt chi nữa.
Hoặc là những cái u của cái bao gân, mặc dù nó nhỏ thôi.
Thế nhưng mà để điều trị cái đó phải lấy hết đi và điều trị phải xạ trị.
Và có những bệnh nhân tôi theo dõi đến hơn 30 năm rồi.
Điều trị được một cách bài bản thì không bị tái phát nữa.
Qua những cái chia sẻ của bác sĩ thì chúng tôi hiểu được rằng là u nang lành tính thì cũng không quá nguy hiểm.
Tuy nhiên rằng là khi mà phát hiện ra mình có những cái u hay những cái nang lành tính thì người bệnh có cần phải đến thăm khám bác sĩ không ạ?
Nếu một khi đã phát hiện là u hoặc nang rồi thì chúng ta phải đến bác sĩ khám để bác sĩ xác định xem đó là lành tính hay là ác tính.
Và mức độ nếu là lành tính.
Thì độ ảnh hưởng nó như thế nào về đấy chức phận cũng như là thẩm mỹ để chúng ta có cái can thiệp kịp thời.
Để phát hiện thì chúng ta phải khám lâm sàng.
Như tôi vừa nói, ngoài ra chúng ta phải có những cái biện cận lâm sàng.
Chụp phim X quang hoặc là cộng hưởng từ.
Nhưng mà tiêu chuẩn vàng của nó là giải phẫu bệnh lý.
Chúng ta xem cái tế bào đó chết là tế bào đó là tế bào gì.
Và xem cái độ tiến triển của nó như thế nào.
Có những cái u nó lành tính nhưng mà nó lại là tiền ác tính hoặc là ác tính hóa.
Một câu hỏi nữa mà chúng tôi muốn được gửi tới bác sĩ đó là.
Hiện nay thì chúng ta đã có những cái phương pháp gì để điều trị u nang lành tính ạ?
Nói chung là u hoặc nang thì lành tính rồi.
Những cái nhỏ mà không có liên quan thẩm mỹ thì không nhất thiết phải phẫu thuật.
Thế nhưng mà một khi u đã phát triển to lên.
Mà cũng như vậy, nang phát triển to lên.
Mà ảnh hưởng đến thẩm mỹ, ảnh hưởng đến chức phận thì chúng ta phải điều trị.
Vâng, một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ của bác sĩ.
Vâng, cảm ơn chị.
Thưa quý vị, đa số u lành tính đều không chuyển thành u ác tính.
Tuy nhiên, chúng vẫn gây ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt hàng ngày.
Hoặc trong một số trường hợp có thể chuyển thành u ác tính.
Chính vì vậy, việc thăm khám, điều trị sớm là cần thiết.
Hiện nay, tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh, với các trang thiết bị y tế hiện đại.
Và đội ngũ bác sĩ có chuyên môn sâu, dày kinh nghiệm.
Sẽ giúp quý vị xét nghiệm gen.
Đoán hình ảnh, xét nghiệm các chất chỉ thị sinh học phát hiện khối u sớm.
Đến đây, thời lượng của chương trình Sức khỏe 365 cũng đã hết.